Nhân dịp kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2018.
Sáng nay, Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân đã tổ chức giới thiệu và gặp mặt tác giả các bộ sách tiêu biểu trong năm 2017.
Đại biểu tác giả cơ quan đơn vị một số quân khu, quân chủng, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Học viện, nhà trường, Viện Lịch sử Quân sự Việt Nam.
sáng nay nhà xuất bản quân đội nhân dân đã tổ chức giới thiệu và gặp mặt tác giả các bộ sách tiêu biểu trong năm hai nghìn mười bảy
Theo đó, các bộ sách tiêu biểu được giới thiệu trong năm 2017 phải kể đến như Tư tưởng Hồ Chí Minh về đường lối quân sự của Đảng.
Chiến lược quốc phòng, chiến lược quân sự trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, bộ sách Tư tưởng nhân văn quân sự Việt Nam.
Sách Quân đội ta trung với Đảng, hiếu với dân.
Những tác phẩm này phản ánh quá trình làm việc, nghiên cứu nghiêm túc của các tác giả, rút ruột nhà tơ.
Thành những trang bản thảo góp phần vào sự nghiệp xuất bản quân sự ngày càng vững mạnh.
Cũng như quá trình xây dựng đất nước.
Với những thành quả đã đạt được, năm 2017, Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân đã được tặng nhiều phần thưởng có giá trị.